Liên quan đến vụ việc có dấu hiệu đưa và nhận hối lộ để cho xe vượt tuyến trong hoạt động xuất khẩu hàng hóa.
Xảy ra tại khu trung chuyển hàng hóa thuộc huyện Cao Lộc, tỉnh Lạng Sơn.
Công an tỉnh Lạng Sơn đã khởi tố thêm ba đối tượng.
Mở rộng điều tra vào ngày 20 tháng 1, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Lạng Sơn đã ra quyết định khởi tố bị can.
Lệnh bắt tạm giam bị can để tạm giam đối với Lê Đức Quỳnh, trú tại thành phố Lạng Sơn.
Ngô Xuân Trường, cán bộ hải quan tỉnh Lạng Sơn, Phạm Văn Hoàn về hành vi đưa hối lộ.
Cả ba đối tượng trên bị xác định liên quan đến đường dây làm luật để đưa xe tải qua cửa khẩu Lạng Sơn sang Trung Quốc.
Trước đó vào ngày 13 tháng 1, cơ quan điều tra đã khởi tố vụ án, khởi tố ba bị can về hành vi đưa và nhận hối lộ.
Liên quan đến vụ dàn xếp ưu tiên cho xe hàng xuất khẩu qua biên giới Lạng Sơn với giá là từ 200 đến 300 triệu đồng một xe.